Nhằm phát huy vai trò của cán bộ thôn buôn vùng Tây Nguyên, Ban chỉ đạo Tây Nguyên vừa tổ chức tuyên dương cán bộ thôn buôn tiêu biểu vùng Tây Nguyên lần thứ nhất năm 2000.
Cán bộ tiêu biểu của các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Kon Tum và Lâm Đồng đã được tuyên dương.
Trong những năm qua, với sự quan tâm đầu tư của Đảng, Nhà nước, sự hỗ trợ của các cấp, các ngành, các địa phương và sự đóng góp của đội ngũ cán bộ thôn, buôn đã thúc đẩy kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên phát triển nhanh, bền vững.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được ổn định, giữ vững. Đời sống của đồng bào dân tộc các địa phương trong vùng không ngừng được cải thiện và nâng cao về mọi mặt.
Đồng bào Tây Nguyên luôn giữ vững niềm tin vào sự lãnh đạo của cấp ủy Đảng và chính quyền các cấp.
Chúng tôi phải bảo vệ là vừa bảo vệ là trên làng, trên thôn, trên xã, bảo vệ cho bà con, nói cho bà con nghe, bà con hiểu.
Chúng tôi phải cố gắng để giúp cho bà con nên hiểu biết, không đi theo đường lối của bên gọi là Phân Rô, lưu động Phân Rô.
Chúng tôi là kết hợp với hệ thống chính trị, với chi bộ Đảng là công tác tuyên truyền.
Buôn là hiểu được chính sách của Đảng.
Và pháp luật của nhà nước, rồi công tác tuyên truyền là nhân dân là sáng suốt, là trở thành là từ đói, xóa đói để giảm nghèo, là để tiến bộ làm giàu cho buôn thôn.
Với sự nỗ lực của đội ngũ cán bộ thôn buôn, bình quân mỗi năm toàn vùng kết nạp trên 5.000 đảng viên mới.
Tỷ lệ quần chúng ưu tú là dân tộc thiểu số, người có đạo được kết nạp tăng cao.
Đến nay có trên 99,8% thôn buôn có chi bộ, 99,7% thôn buôn có đảng viên.
Trong lĩnh vực phát triển kinh tế, qua 5 năm các địa phương đã huy động trên 90.000 tỷ đồng, thực hiện xây dựng hàng nghìn công trình, dự án làm thay đổi diện mạo của vùng nông thôn.
Toàn vùng có một huyện và 80 xã được cấp có thẩm quyền công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Nhiệm vụ của Ban chỉ đạo Tây Nguyên là phải trước hết là phải xây dựng kiện toàn lại cái bộ máy hệ thống chính trị ở cơ sở.
Thứ hai là làm tốt được cái vai trò để mà cái vai trò của thôn buôn ở địa phương á.
Cùng với các cán bộ ở các cấp các ngành để mà phối hợp chặt chẽ trong cái vấn đề phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là về vấn đề ổn định đời sống ở đồng bào dân tộc ở vùng dân cư.
Thứ hai nữa là làm sao để giải quyết được cái vấn đề mà khó khăn nhất hiện nay.
Đó là vấn đề giải quyết đất ở, đất sản xuất, đảm bảo nước sinh hoạt.
Thứ ba nữa là phải là đảm bảo cái an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn ở vùng Tây Nguyên.
Hội nghị là dịp để các đại biểu giao lưu.
Trao đổi kinh nghiệm, nhân rộng điển hình tiêu biểu, làm hạt nhân tổ chức.
Động viên các tầng lớp nhân dân tham gia phong trào thi đua yêu nước.
Củng cố khối đại đoàn kết dân tộc, hăng hái phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho đồng bào các dân tộc vùng Tây Nguyên.